Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục tạp chí đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị, khởi nguồn từ những mối giao lưu về văn hóa, lịch sử, tôn giáo được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Thủ tướng Jawaharlal Nehru đặt nền tảng, mối quan hệ giữa Việt Nam và Ấn Độ đã được các thế hệ lãnh đạo hai nước gìn giữ vun đắp trong giai đoạn thống nhất và phát triển kinh tế xã hội cho tới ngày nay.